Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 75 năm ngày Nam Bộ kháng chiến.
Sau cách mạng tháng 8 thành công, khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phong trào đấu tranh cách mạng ngày càng lan rộng, đặc biệt là ở Nam Bộ.
Tạo nên nhiều kỳ tích trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Năm năm đã trôi qua nhưng hào khí ngày Nam Bộ kháng chiến.
Ngày 23 tháng 9 năm 1945 vẫn sáng ngời, trở thành những tượng đài bất tử.
Trong lòng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Nam Bộ nói chung.